các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

trong đó vấn đề tầm soát ung thư đại trực trang và chuẩn đoan sớm rất có ý nghĩa cho người bệnh gia đình và xã hội
Ung thư đã di căn thì tỷ lệ sống trên 5 năm của bệnh nhân giảm xuống còn 10%. Trong đó, vấn đề tầm soát ung thư đại trực tràng và chẩn đoán sớm rất có ý nghĩa cho người bệnh, gia đình và xã hội. Sự phát triển của khoa học kỹ thuật đã thúc đẩy y học phát triển, các kỹ thuật áp dụng để tầm soát ung thư đại trực tràng ở giai đoạn sớm ngày càng được hoàn thiện. Việc tầm soát ung thư đại trực tràng ở giai đoạn sớm thực hiện bằng các xét nghiệm tầm soát, chia làm hai nhóm chính, xét nghiệm phân và xét nghiệm về hình thái cấu trúc đại trực tràng. Xét nghiệm phân, xét nghiệm tìm hồng cầu, phát hiện máu trong phân, xét nghiệm ở mức độ phân tử, phân tích DNA. Xét nghiệm về hình thái cấu trúc gồm hai nhóm kỹ thuật nội soi, nội soi ống mềm, nội soi không.

Vào. Và nhất là khi chúng ta ăn xong chúng ta đi nằm ngủ ngay.
Hoặc là chúng ta không có các cái hoạt động nào khác nữa.
Nhất là ăn muộn.
Đặc biệt là giới trẻ bây giờ chúng ta ăn rất muộn.
Có khi chúng ta ăn là lúc khoảng độ 11, 12 giờ đêm.
Thế như vậy là một trong những yếu tố không tốt cho cái sức khỏe của đường tiêu hóa.
Đặc biệt là sức khỏe của đại trực tràng.
Và chúng ta cũng phải cần phải cân đối giữa cái việc là hoạt động thể lực.
Cũng như là việc nạp năng lượng vào hàng ngày.
Chúng ta cần phải hoạt động thể lực đủ nhiều.
Giúp cho cái việc là tiêu hao năng lượng.
Chứ thay vì chúng ta chỉ nạp vào mà chúng ta không tiêu đi.
Thì đó cũng là một yếu tố khiến cho cái tỷ lệ mắc của bệnh lý ung thư nói chung.
và ông trưởng trưởng tràng nói riêng
Đang ngày càng có xu hướng tăng lên.
Và đặc biệt là gặp ở giới trẻ.
Có một số các nghiên cứu nói về chủ đề thức ăn nhanh.
Tại vì sao thức ăn nhanh thì nó rất là tiện lợi cho chúng ta.
Đặc biệt là dành cho cái giới dân văn phòng.
Đặc biệt là dành cho giới trẻ.
Vì sao? Vì chúng ta không có đủ thời gian để chuẩn bị.
Cho một bữa ăn đủ tốt, đủ no.
Do vậy chúng ta sẽ tận dụng thức ăn nhanh.
Mặc dù như vậy.
Thì trong nghiên cứu người ta nhận thấy là.
Trong thức ăn nhanh thì cái hàm lượng.
Đặc biệt là chất béo bão hòa.
Nó rất là cao, nó rất là cao.
Và nó mang lại cái nguy cơ cho chúng ta.
Là tiềm ẩn rủi ro mắc các bệnh lý.
Về đường tiêu hóa trong đó.
Đặc biệt là bệnh lý ung thư đại trực tràng.
Thế bởi vậy theo tôi khuyến cáo thì.
Nếu như chúng ta bắt buộc phải dùng thức ăn nhanh.
Chúng ta nên lựa chọn các cái thức ăn nào đó.
Phù hợp, ví dụ salad.
Ví dụ như vậy.
Đó là một trong các loại thực phẩm.
Mà nó không mang nhiều, quá nhiều.
Các cái chất hàm lượng chất béo cao.
Và chúng vẫn mang cho chúng ta đầy đủ vitamin.
Và cả các cái nguồn năng lượng.
Để giúp chúng ta có thể đảm bảo phục vụ.
Cho cái công việc của chúng ta.
Thay vì việc chúng ta ăn những đồ ăn chiên, rán.
Đặc biệt là nó chiên rán mà rán qua rán lại.
Rồi mì, đó là một số các loại thực phẩm.
Mà không có tốt cho sức khỏe.
Đặc biệt là của đường tiêu hóa.
Một cái thức ăn nữa, một cái đồ uống nữa.
Cũng rất là khoái khẩu của giới trẻ hiện nay.
Đó là những đồ uống có cồn.
Những đồ uống có ga.
Và kể cả những loại đồ uống.
Có cái hàm lượng đường cao.
Như là trà sữa chẳng hạn.
Đó cũng không phải là một trong những thực phẩm.
Đủ tốt giúp cho cái sức khỏe của chúng ta.